Trên nền tảng âm nhạc cổ điển để xử lý các ca khúc một thời đã đi vào lòng người, sao cho phù hợp với nhu cầu thưởng thức của khán giả hôm nay. Cả một quá trình lao động bền bỉ, ca sĩ trẻ này đã xác lập một hướng đi của riêng mình và gặt hái được một số thành công.
Khi các nghệ sĩ quyết định làm mới những tác phẩm âm nhạc đã đi cùng năm tháng và đã được nhiều thế hệ trước đó thể hiện thành công, họ phải vượt qua rất nhiều áp lực.
Bởi nếu việc làm mới không đủ tạo ra một ấn tượng mạnh, có khả năng thuyết phục đối với người nghe, thì xem như cầm chắc thất bại.
Nhìn lại những nỗ lực làm mới các ca khúc xưa của các nghệ sĩ, bên cạnh thành công cũng có không ít người đã bị thất bại.
Có thể từ phối khí, cách thể hiện, thậm chí là sự kiên nhẫn để kiên định với hướng đi mà mình đã chọn.
Đầu năm 2018, nghệ sĩ nhân dân Thái Bảo phát hành CD Giấc mơ vô thường, thể hiện lại các ca khúc bất hủ của các nhạc sĩ như Phạm Đình Chương, Trịnh Công Sơn, Lam Phương, Ngô Thụy Miên.
Phạm Duy, Vũ Thành An, Đỗ Lễ. Đây là một CD được chị ấp ủ từ lâu và phải mất tới hơn 2 năm để thực hiện.
Giới chuyên môn đánh giá Giấc mơ vô thường là một CD chất lượng, cho thấy sự dũng cảm thay đổi của Thái Bảo, một ca sĩ vốn như đã đóng đinh tên tuổi của mình với dòng nhạc cách mạng.
Tuy nhiên, với sự làm mới cầm chừng có phần dè dặt của Thái Bảo, CD vẫn dừng lại ở ý nghĩa đánh dấu một thay đổi cá nhân nghệ sĩ.
Chứ chưa thật sự tác động nhiều đến đời sống âm nhạc.
Ngược thời gian trở về trước, năm 2014, Trần Thu Hà phát hành album mang tên Tình ca qua thế kỷ.
Ở đó các ca khúc được làm mới bằng cách hòa âm theo phong cách âm nhạc khá đa dạng, từ Latin, jazz, acoustic.
Thể loại âm nhạc chỉ sử dụng hoặc chủ yếu sử dụng các nhạc cụ không trực tiếp gắn thiết bị điện tử, đến semi classic, bán cổ điển.
Ở thời điểm phát hành album, Trần Thu Hà nhận được hai.
Luồng ý kiến khác nhau.
Bên cạnh những khán giả ủng hộ cách làm mới của ca sĩ thì cũng có không ít ý kiến cho rằng.
Sự phá cách thái quá của cô làm hỏng các tác phẩm từ lâu đã hằn in vào tâm hồn người nghe thuộc nhiều thế hệ.
Điều này cho thấy việc làm mới những ca khúc nhạc xưa không hề dễ dàng.
Nếu chỉ dùng việc làm mới như một công cụ khoe cái tôi hay cá tính của mình, không quan tâm tới cảm xúc của người nghe.
Thì rất có thể sự làm mới đó.
Chỉ có ý nghĩa riêng với ca sĩ mà không được đông đảo công chúng đón nhận và đồng cảm.
Một tên tuổi khác cũng từng thử nghiệm nhạc xưa không thành công như mong đợi là Phương Thanh.
Là ca sĩ hát nhạc trẻ vào năm 2007, Phương Thanh đã lấn sân vào dòng nhạc bolero khi quyết định phát hành album Tranh Bolero.
Tuy nhiên, sản phẩm này chỉ gây ồn ào trong một thời điểm rồi rơi vào quên lãng.
Chính xác hơn, đó là một thất bại của Phương Thanh.
Dù cô cố gắng ghi dấu ấn bởi những thử nghiệm mới.
Gần đây, khi các game show, trò chơi truyền hình nở rộ.
Nhất là sự xuất hiện hàng loạt chương trình truyền hình thực tế tìm kiếm tài năng âm nhạc.
Xu hướng làm mới nhạc xưa đã được nhiều ca sĩ trẻ lựa chọn nhằm tạo nên những khác biệt trong mặt bằng chung của thị trường âm nhạc.
Họ đua nhau sáng tạo, nhưng mức độ thành công trên thực tế là rất hạn chế.
Ngay cả những cái tên như Thùy Chi, Đông Nhi, Trúc Nhân, Phương Vi.
Từng ra sản phẩm mới thể hiện lại những ca khúc cũ vốn được nhiều người yêu thích.
Cũng đều không tạo ra được ấn tượng đáng kể với người nghe.
Cá biệt, ca sĩ trẻ Quách Tuấn Du còn bị dư luận ném đá vì đã gây sốc khi hát bolero theo kiểu pha trộn, rock, giật gân, phản cảm.
Một số ca sĩ do nền tảng bản lĩnh còn kém nên việc làm mới âm nhạc không tới.
Thậm chí lệch lạc, khiến những sáng tạo tưởng chừng đầy cá tính đó trở thành lập dị.
Một diện mạo quái dị từ trang phục đến trang điểm, những ca khúc quen thuộc trở nên trúc chắc khó nghe.
Từ giai điệu đến cách xử lý không phải là thứ âm nhạc mà công chúng yêu nhạc có thể chấp nhận.
Những cách làm mới như vậy vô hình chung đã phá hỏng các tác phẩm âm nhạc vốn đã được định vị như những giá trị bất biến trong đời sống âm nhạc.
Như nhạc sĩ Nguyễn Cường chia sẻ, thì khi một bài hát trở thành bất hủ trong lòng người nghe.
Việc làm mới chỉ liên quan đến ca sĩ, nghĩa là không bao giờ có chuyện ca khúc đó chết, mà chỉ có chuyện ca sĩ chết.
Chết ở đây được hiểu là ca sĩ làm mới nhưng không vượt qua được những ca sĩ thời trước.
Không tạo dấu ấn đủ thuyết phục để khán giả chấp nhận, thậm chí phải ngậm ngùi nhận thất bại.
Tác giả của ca khúc Mái đình làng biển cũng chỉ ra việc làm mới trong nghệ thuật chỉ có hiệu quả.
Khi tạo ra được hai giá trị cơ bản.
Gồm mang đến những nét mới cho tác phẩm và tạo ra được một lớp công chúng mới cho tác phẩm.
Để làm mới nhạc xưa là một cuộc thử sức mạo hiểm, đòi hỏi cả vốn hiểu biết, tài năng lẫn bản lĩnh vững vàng của nghệ sĩ.
Vậy liều lượng cho việc làm mới một ca khúc cũ như thế nào là chấp nhận được?
Sẽ là rất khó để có thể đưa ra một công thức chung.
Điều này hoàn toàn phụ thuộc vào việc mỗi ca sĩ khi thể hiện một ca khúc.
Nếu muốn xác lập tên tuổi của mình.
Công chúng với ca khúc đó đòi hỏi phải có một sự tính toán kỹ lưỡng dựa trên hiểu biết, văn hóa, tư duy âm nhạc, kỹ thuật, chiều sâu cảm xúc và cả bản lĩnh của chính họ.
Thước đo cho sự thành công hay không của người ca sĩ chính là sự hài lòng, thái độ đón nhận nhiệt tình của khán giả.
Chẳng hạn cũng là làm mới, quan niệm của ca sĩ Hà Lê rất quyết liệt.
Phải tôn trọng cái gốc, cái tinh thần, cái hồn của bài hát.
Còn ca sĩ Đức Tuấn thì chia sẻ.
Đối với tôi, mỗi bài hát cũ còn lại qua thời gian là một di sản văn hóa.
Không phải ngẫu nhiên mà công chúng nhiều thế hệ mê say đắm đuối một ca khúc cũ.
Khi đã hiểu về các giá trị cũ như vậy, thì tinh thần của một người nghệ sĩ trẻ như tôi là phải giữ gìn, nâng niu, tôn vinh, lan tỏa các giá trị đó cho hôm nay, cho mai sau.
Làm mới là nâng các giá trị đó lên, không phải làm méo mó.
Hay quái dị nó đi.
Biên độ sự sáng tạo trong nghệ thuật nói chung và trong âm nhạc nói riêng là không giới hạn.
Việc thế hệ nghệ sĩ đương đại nâng niu, giữ gìn và sáng tạo để các tác phẩm âm nhạc đã tồn tại như những giá trị cổ điển tiếp tục có cuộc sống mới trong sinh hoạt âm nhạc là cần thiết và đáng khích lệ ghi nhận.
Vì thế, có thể phần nào coi việc làm mới ca khúc cũ là cũng đồng nghĩa với việc góp phần bảo tồn, giữ gìn và phát huy.
Các giá trị văn hóa phi vật thể của dân tộc.
Tuy nhiên, việc làm mới này chỉ có thể được đón nhận, ghi nhận khi đó là các sáng tạo thật sự có ý nghĩa, góp phần tiếp tục tôn vinh giá trị tư tưởng nghệ thuật của tác phẩm đã được khẳng định, đồng thời chuyển tải được tinh thần của cuộc sống hôm nay vào tác phẩm.
Qua đó kiến tạo tình yêu, niềm say mê của khán giả đối với tác phẩm, nhất là khán giả trẻ.

Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Làm mới tác phẩm.
Âm nhạc cũng cần có giới hạn của tác giả Hội Vũ.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân dân.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.